Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ hai đối tượng cho vay nặng lãi, thu giữ nhiều vật chứng.
Trong đó có sổ tiết kiệm với số dư cả tỷ đồng.
Trước đó, qua công tác tuần tra, đội cảnh sát hình sự công an huyện Hóc Môn phát hiện Nguyễn Văn Dũng.
Sinh năm 1987 và Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1992, cùng quê Thanh Hóa.
đang có hành vi tìm người cho vay tiền với lãi suất cao nên mời làm việc.
Qua khai thác, Dũng và Tuấn thừa nhận và cung cấp các bằng chứng về cho vay lãi nặng.
Theo đó, Dũng và Tuấn cho vay qua nhiều hình thức khác nhau như qua trang mạng xã hội.
Group cộng đồng, tin nhắn điện thoại, người giới thiệu trực tiếp.
Cơ quan điều tra đã khám xét nơi ở của Dũng và Tuấn ở đường Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Thu giữ nhiều vật chứng liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng, sổ tiết kiệm có số dư lớn.
Căn cứ trên lời khai và chứng cứ thu thập được thì Tuấn là đối tượng cầm đầu cho việc vay lãi nặng.
Từ năm 2021 đến nay, Dũng hỗ trợ Tuấn bằng vai trò đi thu tiền.
Hiện cơ quan công an đã làm việc.
Được với 30 người vay trong số gần 80 người đã vay tiền của nhóm Tuấn và Dũng.
Vụ việc vẫn đang được công an huyện Hóc Môn điều tra xử lý.